Xin kính chào quý vị khán giả. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức Covid-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Và sau đây là thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, những ngày qua các tỉnh thành dần nới lỏng giãn cách để quay lại trạng thái bình thường mới.
Nhiều người từ các tỉnh thành xa quê được trở về quê.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp từ vùng dịch về địa phương cách ly sau 8 đến mười ngày thì phát hiện mắc covid mười chín.
Đây là mối lo hiện hữu tại nhiều địa phương như vừa qua, Hà Nam ghi nhận thêm 10 F.
Trong ngày mười sáu tháng mười, Hà Nam ghi nhận mười trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Được Bộ Y tế gắn mã bệnh, giảm 5 ca so với ngày hôm trước.
Trong đó 6 trường hợp được phát hiện trong các khu cách ly tập trung và cách ly tại nhà.
Bốn trường hợp phát hiện trong khu vực phong tỏa.
Như vậy, kể từ ca bệnh bn.
Ở thôn Lê Lợi, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov hai.
Và chiều ngày 19 tháng 9 đến 17 h ngày 16 tháng 10, Hà Nam ghi nhận 717 ca bệnh đã được Bộ Y tế cấp mã.
Trong ngày, Hà Nam ghi nhận thêm 56 bệnh nhân mắc covid mười chín bình phục và ra viện.
Hiện Hà Nam có 314 bệnh nhân được xuất viện tính từ ngày 19 tháng 9.
Thái Bình không ghi nhận ca mắc mới tính đến 18 h 30 phút ngày 16 tháng 10.
Toàn tỉnh hiện có 37 trường hợp F1 và 51 trường hợp F2 đang được cách ly, theo dõi sức khỏe.
24 giờ qua, Thái Bình đã xét nghiệm 1.243 mẫu, không ghi nhận bệnh nhân nhiễm COVID-19 mới.
Không chỉ riêng tỉnh Hà Nam, Thanh Hóa đang gia tăng ca mắc COVID-19 với diễn biến dịch tễ phức tạp.
Trong 24 giờ qua, Thanh Hóa ghi nhận 41 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó 8 trường hợp là công dân Thanh Hóa từ các tỉnh thành khác trở về.
Đang thực hiện cách ly theo quy định.
Còn lại là trường hợp liên quan đến ổ dịch thị xã Bỉm Sơn.
Tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Thanh Hóa ghi nhận 636 ca mắc covid mười chín.
Người điều trị khỏi ra viện, 5 ca tử vong.
Số bệnh nhân còn lại hiện đang điều trị tại Bệnh viện điều trị COVID mười chín số 1 tỉnh Thanh Hóa.
Đến nay, trên địa bàn Thanh Hóa đã triển khai tiêm được hơn 853 liều vaccine phòng covid mười chín.
Tại tỉnh Nghệ An, sau nhiều ngày không ghi nhận ca mắc.
Tuy nhiên, hiện nay một số quận huyện trong tỉnh Nghệ An lại xuất hiện.
Ổ dịch lớn, số ca mắc chủ yếu từ các tỉnh thành phía Nam về.
Theo báo cáo CDC Nghệ An, trong ngày 16 tháng 10, địa phương này ghi nhận 15 trường hợp mắc covid mười chín mới.
Nâng tổng số bệnh nhân covid mười chín toàn tỉnh đến thời điểm này lên 2.010 người.
Trong số mười năm ca mắc covid mười chín mới, có mười ba trường hợp là công dân trở về từ các tỉnh có dịch phía Nam.
Hai trường hợp là F1 của hai ca cộng đồng tại thành phố Vinh.
Tất cả các ca mắc covid mười chín mới đều đã được cách ly từ trước.
Ngày 16 tháng 10, Nghệ An có 11 bệnh nhân covid mười chín ra viện, không ghi nhận trường hợp nào tử vong.
Từ đầu mùa dịch đến nay, đã có 1.852 bệnh nhân covid mười chín được điều trị khỏi.
Chín bệnh nhân tử vong, hiện đang điều trị cho 139 bệnh nhân.
Từ ngày 1 tháng 10 tới nay, Nghệ An đón 15.619 công dân trở về từ phía Nam.
Tất cả đều được cách ly khi về địa phương.
Ngành y tế đã phát hiện 95 trường hợp dương tính với sars cov hai.
Trong đó có 92 ca nhiễm mới, 3 ca tái dương tính.
Trong ngày 16 tháng 10, Hà Tĩnh ghi nhận một ca mắc covid mười chín.
Bệnh nhân đã được cách ly tập trung trước đó.
Trong ngày, Hà Tĩnh có 314 người về từ vùng dịch các tỉnh phía Nam.
Tổng số người về từ mùng 10 tháng 7 đến nay là 22.804 người.
Tiến hành xét nghiệm pcr 1 489 mẫu, test nhanh 1 78 mẫu.
Từ mùng 4 tháng 6 đến nay, Hà Tĩnh ghi nhận 498 ca mắc covid mười chín.
Trong đó 448 ca đã khỏi bệnh ra viện.
Ba bệnh nhân đang điều trị tại Hà Tĩnh, hai bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, 5 ca tử vong.
Đáng lo ngại nhất, tại tỉnh Đồng Tháp, sau 15 ngày đón người dân tự phát về từ vùng dịch.
Đồng Tháp ghi nhận 570 ca nhiễm covid mười chín.
Đáng lo là nhiều trường hợp sau khi trở về được xét nghiệm, cách ly sau 8 đến 10 ngày thì mắc covid mười chín.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện Thanh Bình.
Đến nay, huyện tiếp nhận gần 6.200 trường hợp người về từ vùng dịch thì phát hiện gần 100 trường hợp mắc covid mười chín.
Tại hội nghị, huyện Châu Thành báo cáo ổ dịch khóm Phú Mỹ, thị trấn Cái Tàu Hạ đến nay đã có 67 ca dương tính.
Còn tại huyện Thanh Bình, ổ dịch thuộc xã An Phong đã có 77 F0, 73 F1 và có 4 khu vực phong tỏa.
Ổ dịch ấp Tân An, xã Tân Huê ghi nhận 56 F, 99 F1.
Các địa phương tăng cường truy vết, tầm soát, tổ chức khoanh vùng.
Nên cơ bản kiểm soát được các ổ dịch.
Theo tiểu ban thông tin, tuyên truyền, từ ngày 12 tháng 10 đến ngày 15 tháng 10.
Toàn tỉnh có 301 ca nhiễm covid mười chín, trong đó từ vùng dịch về 175 ca, phát sinh trên địa bàn tỉnh một trăm hai mươi ca.
Riêng ngày 15 tháng 10, tỉnh có 78 ca nhiễm mới, gồm 39 ca về từ vùng dịch và 39 phát sinh trên địa bàn tỉnh.
38 ca trong cơ sở cách ly y tế, một ca trong cơ sở điều trị.
Cộng dồn đến nay, tỉnh có 9.065 ca covid mười chín, trong đó có 529 ca là người từ vùng dịch về.
Số bệnh nhân covid mười chín hiện đang điều trị bảy trăm tám mươi bảy.
Tỉnh còn 3 địa phương cấp xã dự báo dịch ở mức nguy cơ rất cao, một xã nguy cơ cao, 12 xã nguy cơ và 127 xã dự báo bình thường mới.
Trong ngày, tỉnh tiếp nhận thêm 839 người dân từ các tỉnh thành phố trở về.
Cộng dồn đã tiếp nhận cách ly tập trung.
Hiện đang cách ly y tế tập trung 11.058 người.
Bí thư tỉnh ủy Đồng Tháp Lê Quốc Phong đánh giá, việc kiểm soát địa bàn đang có nhiều thách thức với tỉnh.
Số ổ dịch mới trong tỉnh xuất hiện không nhiều, nhưng số lượng F ở từng ổ dịch của hai huyện Châu Thành, Thanh Bình lại nhiều.
Bí thư tỉnh ủy nhấn mạnh, bên cạnh triển khai tốt công tác tiếp nhận người dân về từ vùng dịch.
Các địa phương phải chú ý giám sát, quản lý chặt chẽ địa bàn, hạn chế thấp nhất việc phát sinh ổ dịch.
Tăng cường tuyên truyền để người dân không chủ quan, dù đã được tiêm vaccine vẫn phải thực hiện nghiêm quy định 5K của Bộ Y tế.
Công tác tiêm vaccine phải đảm bảo yêu cầu tiến độ, an toàn theo đúng chiến lược phủ rộng mũi một và đảm bảo đủ mũi hai cho nhóm đã tiêm một mũi.
Đồng chí Lê Quốc Phong cũng đề nghị các huyện, thành phố thống kê lại người dân đủ 18 tuổi, kể cả người tạm trú, công nhân.
Lao động đang học tập, làm việc tại địa phương, số lượng đã tiêm mũi 1, mũi 2, từ đó cung cấp số liệu chính xác để tỉnh tổng hợp.
Làm cơ sở đề xuất chính phủ phân bổ vaccine trong thời gian tới.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp Phạm Thiện Nghĩa cho rằng, khi thực hiện nới lỏng giãn cách và bà con về tự phát với số lượng rất lớn.
Thì nằm trong dự đoán sẽ có việc bùng phát sự lây lan, khó kiểm dịch.
Do đó, các địa phương phải chú ý kiểm dịch thật tốt để ngăn chặn sự phát sinh các ổ dịch.
Chủ tịch ubnd tỉnh Đồng Tháp Phạm Thiện Nghĩa đề nghị các sở, ngành, tiểu ban và huyện thành phố.
Nghiêm túc thực hiện các nội dung chỉ đạo của Bí thư Tỉnh ủy.
Đồng thời lưu ý các địa phương căn cứ các nội dung quy định của nghị quyết 128 nqcp của chính phủ mới ban hành.
Xây dựng phương án thực hiện tại địa bàn đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trong nhiều tình huống cụ thể.
Có những đề xuất xác thực, đa dạng, nhiều chiều để Ủy ban nhân dân tỉnh xây dựng phương án thực hiện 1289.
Nqcp của chính phủ mang tính khả thi, đồng bộ và nhất quán trong toàn tỉnh.
Về thực hiện cách ly tập trung, hiện nay áp lực số người cách ly đã giảm nhiều, do đó các địa phương cần thu hẹp dần.
Sắp xếp hợp lý các khu cách ly nhưng phải đảm bảo đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch.
Từng khu cách ly chú ý thực hiện nghiêm ngặt các quy định, tránh lây chéo.
Chú ý theo dõi sức khỏe người từ vùng dịch trở về sau thời gian cách ly tập trung.
Kịp thời xử lý khi có dấu hiệu nghi ngờ, hạn chế lây lan dịch ra cộng đồng.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 860.860 ca nhiễm, đứng thứ 40 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 8.743 ca nhiễm.
Trong đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là.
trong đó có tám bảy trăm bốn mươi ba ca nhiễm có tám bảy trăm bốn mươi ba ca nhiễm có tám bảy trăm bốn mươi ba ca nhiễm có tám bảy trăm bốn mươi ba ca nhiễm
87.687 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Qua đây cho thấy hệ lụy của việc kiểm soát không chặt, không kỹ, nắm địa bàn chưa chắc, dẫn đến khi phát hiện thì ổ dịch đã có sự diễn tiến một thời gian khá dài.
Như vậy, trong bối cảnh nới lỏng, tạo điều kiện cho người dân thì công tác quản lý không được phép lơ là.
Thưa quý vị, Chính phủ đã thực hiện nhiều chính sách để thiết lập trạng thái bình thường mới.
Người dân hãy thực hiện thật tốt hướng dẫn phòng dịch của Bộ Y tế và Chính phủ để bảo vệ bản thân.
Bảo vệ thành quả chống dịch của đất nước.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.